Dân số thủ đô Tokyo của Nhật Bản lần đầu tiên đã vượt mốc 14 triệu người, bất chấp những nỗ lực kêu gọi giảm mật độ dân số của chính quyền thành phố này.
Báo Nikkei dẫn tuyên bố chính thức của chính quyền Tokyo thống kê dựa trên đăng ký cư trú của người dân tại thời điểm ngày 1 tháng 5 cho thấy dân số tại thành phố này là 14 triệu 002.900 người.
Như vậy, dân số Tokyo đã tăng 2 triệu người trong vòng 20 năm kể từ năm 2000, trái ngược với thực trạng dân số giảm tại Nhật Bản.
Nguyên nhân tăng dân số chủ yếu là do những người trẻ tuổi không ngừng đổ về thủ đô Tokyo để học tập hoặc tìm kiếm cơ hội việc làm.
Mật độ tập trung quá lớn về người và tài sản tại Tokyo đang khiến thành phố này đối mặt với nguy cơ chịu thiệt hại quá lớn khi xảy ra thảm họa thiên nhiên hay dịch bệnh.